Tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay ngày 22 tháng 10, Quốc hội thảo luận về những nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau.
Của dự thảo luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính.
Như thẩm quyền xử phạt, thời hiệu xử phạt, bổ sung biện pháp cưỡng chế thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Theo ý kiến của một số đại biểu, hiện chúng ta đang có 76 nghị định xử lý vi phạm hành chính trên các lĩnh vực.
Khi luật sửa đổi này được ban hành thì 76 nghị định này phải thay đổi theo.
Do đó, Quốc hội cần quy định thời gian có hiệu lực của luật để chính phủ có thời gian sửa các nội dung hướng dẫn.
Tránh tình trạng nợ động văn bản hướng dẫn.
Về vấn đề thời hạn, thời hiệu xử lý vi phạm hành chính.
Nhiều đại biểu đề nghị ban soạn thảo cần cân nhắc để bảo đảm tính khả thi.
Thời hiệu thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính là 1 năm kể từ ngày ra quyết định.
Quá thời hạn này thì không thi hành quyết định đó nữa.
Quy định như vậy là dễ dẫn đến người bị xử phạt vi phạm hành chính chây ì, coi thường pháp luật để tránh chấp hành quyết định xử phạt.
Vì vậy, đề nghị chị quy định thời hiệu chấp hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đề nghị Quốc hội xem xét sửa đổi quy định tại khoản 1 điều 74 Luật xử lý vi phạm hành chính năm 2013.
Theo hướng rút ngắn thời hiệu thi hành quyết định xử phạt, rút ngắn thời gian xử lý.
Và số lần thông báo trên phương tiện thông tin đại chúng trong trường hợp.
phương tiện vi phạm hành chính
Vi phạm hành chính đã quá thời hạn tạm giữ mà người vi phạm không đến nhận, không có lý do chính đáng.
Cũng bàn về tính khả thi khi tiến hành xử lý vi phạm, một số đại biểu cho rằng.
Quy định phải có biên bản giám định, kiểm định trong thời hạn 3 ngày là không khả thi.
Trường hợp phải xác định giá trị tang vật phương tiện, giám định, kiểm định, xét nghiệm.
Thì biên bản vi phạm hành chính được lập trong thời hạn là không quá 3 ngày làm việc.
Kể từ ngày nhận được kết quả xác định giá trị tang vật phương tiện.
Giám định, kiểm định, xét nghiệm.
Ví dụ như vi phạm ở vùng biên giới mà bây giờ phải gửi cái mẫu tang vật đó.
Về đến tận Hà Nội để mà giám định.
Thì trong thời hạn 3 ngày liệu có đảm bảo không?
Và thời hạn 3 ngày đó thì làm thế nào để giữ cái người vi phạm đó.
Tại để đợi khi có kết quả mới lập biên bản được.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến liên quan đến các quy định.
Về biện pháp cưỡng chế khi không thực thi quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Áp dụng cai nghiện với người sử dụng trái phép chất ma túy.
Mức xử phạt tối đa trong các lĩnh vực vi phạm hành chính.
Cũng được các đại biểu đưa ra.